Tại Hà Nội, Cục Gìn giữ Hòa bình đã tổ chức lễ khai mạc khóa huấn luyện vận hành trang bị công binh hạng nặng năm 2000.
Trong khuôn khổ chương trình đối tác ba bên TPP, dự và chủ trì có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh.
Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng Ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Khóa huấn luyện được tổ chức nhằm trang bị và nâng cao kiến thức, kỹ năng vận hành, bảo dưỡng.
Khắc phục sự cố các trang bị xe máy công binh hạng nặng nhằm nâng cao năng lực chuẩn bị và sẵn sàng triển khai nhanh.
Các thành phần của đội công binh tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Khóa huấn luyện sẽ do 19 giảng viên đến từ Nhật Bản đảm nhận phần lý thuyết và hướng dẫn thực hành cho 20 sĩ quan của Việt Nam.
Là những chương trình rất thiết thực và cụ thể giúp Cục gìn giữ Hòa bình Việt Nam tiếp tục có điều kiện phối hợp hiệp đồng.
Tổ chức các hoạt động huấn luyện chuyên sâu quốc tế với Liên Hợp Quốc và các đối tác nước ngoài.
Góp phần thực hiện hóa chủ trương xây dựng cơ sở huấn luyện của Cục gìn giữ hòa bình mang tầm cỡ khu vực và quốc tế.